Chiều nay ngày 19 tháng 2 vào khoảng 15 h 30 phút tại công ty chuyên gỗ sấy nhập khẩu trên đường Thới An 16.
Thuộc phường Thới An, quận 12, tp hcm bất ngờ bốc cháy dữ dội khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Phát hiện vụ hỏa hoạn tại công ty chuyên bán gỗ tấm sấy trên đường Thới An 16.
Người dân xung quanh đã hô hoáng và huy động thiết bị tại chỗ dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Và phòng cháy chữa cháy quận 12 nhanh chóng điều hàng chục phương tiện.
Với gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Sau hơn một giờ nỗ lực, ngọn lửa đã được khống chế.
Ghi nhận ban đầu, vụ cháy không gây thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản bên trong công ty bị thiêu rụi.
hiện nguyên nhân vụ việc và thiệt hại đang được điều tra làm rõ